Tin về vụ sạt lở nghiêm trọng vào chiều ngày 30 tháng 7 tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khiến cho 4 người bị đất đá vùi lấp.
Đêm qua, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng đã tìm thấy 3 nạn nhân và đang tích cực tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Thời điểm vụ việc xảy ra, Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường, Thượng úy Lê Quang Thành, Thượng úy Lê Anh Sáng và một người dân tên Phạm Ngọc Anh.
Vừa thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trở về chốt, đang di rời phương tiện, trang thiết bị ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở.
Thì bất ngờ bị một lượng đất đá từ trên đồi cao hàng chục mét đổ sập xuống khu vực chốt cảnh sát giao thông đoạn giữa đèo Bảo Lộc.
Tỉnh Lâm Đồng đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện tiếp cận hiện trường, khẩn trương triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ các nạn nhân.
Đến 21 giờ lần lượt 3 thi thể nạn nhân đã được tìm thấy. Hiện cơ quan chức năng vẫn đang khẩn trương tìm kiếm nạn nhân thứ tư.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hơn 14 kg vàng cùng nhiều tang vật.
Đồng thời tiếp nhận đầu thú và tạm giữ 5 đối tượng.
Trước đó tối ngày 25 tháng 7, tại khu vực sông Bình Di, phát hiện Nguyễn Tấn Phong, trú tại thị trấn Long Bình đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Đã bị lực lượng công an phát hiện.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, Phong đã nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cùng lúc này trên đường bộ, một tổ công tác đã khống chế Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm cùng chú tại huyện An Phú về cơ quan công an làm việc.
Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa là vàng thỏi và vàng nữ trang.
Còn trên xuồng máy thì cơ quan công an phát hiện nhiều thỏi kim loại và nữ trang nghi là vàng có tổng trọng lượng khoảng 19 kg.
Nhận thấy không thể trốn chạy, Nguyễn Tấn Phong đã ra đầu thú ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Quang Bình vừa bắt giữ và bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy.
Liều Xeo Sàng, chú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà, chú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đang thực hiện hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, thu giữ một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan điều tra đã tiến hành giữ người.
Đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Lưu Sao Sèng, thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài và một số đồ vật khác có liên quan.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của tất cả 4 nạn nhân bị vùi lấp tại chốt cảnh sát giao thông trên đèo Bảo Lộc của tỉnh Lâm Đồng.
Sau gần 6 giờ nỗ lực tìm kiếm.
Danh tính của các nạn nhân được xác định gồm ba chiến sĩ cảnh sát giao thông là Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường, sinh năm 1981.
Thượng úy Lê Quang Thành sinh năm 1977, Thượng úy Lê Ánh Sáng sinh năm 1990 và một người dân tên Ngọc Anh.
Cả bốn người bị vùi lấp khi đang nỗ lực di chuyển phương tiện, thiết bị ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Sau khi nhận được thông tin, tỉnh Lâm Đồng đã huy động hàng trăm người cùng nhiều phương tiện để tìm kiếm 4 người mất tích do sạt lở đất.
Tại chốt cảnh sát giao thông trên đèo Bảo Lộc.
Vào tối cùng ngày, đơn vị quản lý đường bộ 4.1 đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông các địa phương.
Tổ chức hướng dẫn, điều tiết và tạm thời đóng đèo Bảo Lộc vì thời tiết xấu, khối lượng sạt lở quá nhiều gây nguy hiểm đến an toàn giao thông.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn.
Cấp các địa điểm, chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng.
Tạm giữ thêm hơn 14 kg vàng thỏi, vàng nữ trang và nhiều đồ vật, tài liệu, tài sản có liên quan.
Tại khu vực sông Bình Di đoạn qua địa phận khóm Tân Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác đường sông phát hiện đối tượng Nguyễn Tấn Phong trú tại tỉnh An Giang đang điều khiển xuồng máy vận chuyển hàng hóa.
Từ hướng Campuchia về Việt Nam nên tiến hành áp sát bắt giữ đối tượng.
Lợi dụng đêm tối, đối tượng liền nhảy xuống sông lặn trốn về phía Campuchia.
Lúc này, tổ công tác trên đường bộ đã khống chế và mời hai đối tượng Hồ Văn Sơn và Nguyễn Hoài Tâm về cơ quan công an làm việc.
Đối tượng Nguyễn Tấn Phong nhận thấy không thể trốn chạy nên cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ xác định các đối tượng vận chuyển khoảng 19 kg nghi là vàng.
Căn cứ lời khai các đối tượng và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan công an đã thi hành 8 lệnh khám xét khẩn cấp các địa điểm, chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với các đối tượng có liên quan, tạm giữ thêm hơn 14 kg vàng thỏi, vàng nữ trang và nhiều đồ vật, tài liệu, tài sản.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiếp nhận đầu thú.
Và ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp 5 đối tượng có liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới Việt Nam.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa cho biết đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an hai huyện là Châu Thành và Mỏ Cày Bắc tỉnh Bến Tre.
Tiến hành khám xét nơi ở của ba đối tượng có liên quan đến vụ tàng trữ súng hung khí vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hồ Thiết Tường, sinh năm 1995, tại thị trấn Phước Vĩ Trung, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai viên đạn và một quả nổ tự chế.
Trước đó, các đối tượng có tàng trữ súng, hung khí và hẹn với một nhóm thanh thiếu niên trú tại tỉnh Vĩnh Long đến tỉnh Tiền Giang gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn phát sinh từ trước.
Vào 0 giờ 35 phút ngày 29 tháng 7, Công an tỉnh Tiền Giang đã bố trí lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre chốt chặn, bắt giữ 31 đối tượng đi trên 6 xe ô tô từ Tiền Giang sang Bến Tre, ngăn chặn kịp thời vụ hỗn chiến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 4 khẩu súng, 25 viên đạn, một quả nổ tự chế, một bình xịt hơi cay, một áo khoác lót chống đạn, năm dao bấm, hai túi ni lông chứa chất bột nghi là ma túy, 11 điện thoại di động, 6 xe ô tô và một số giấy tờ có liên quan khác.
Qua test nhanh, 16 trên 31 đối tượng dương tính với chất ma túy, vụ việc vẫn đang được các lực lượng phối hợp khẩn trương điều tra, làm rõ để xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Quang Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi, mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng là Lù Xeo Sẻng sinh năm 1979 trú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà sinh năm 1982 trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đang thực hiện hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Lù Xeo Sèng thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, thu giữ một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan điều tra đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng, đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Lù Xeo Sẻng thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài và một số đồ vật khác có liên quan. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trên các tỉnh Tây Nguyên thì mỗi buôn làng đều có một già làng. Họ như những cây đại thụ, là điểm tựa của bà con trong các hoạt động đời sống văn hóa xã hội.
Và đặc biệt, các già làng còn là cánh tay nối dài của chính quyền trong tuyên truyền chính sách, pháp luật, đi đầu trong thực hiện các chủ trương giữ gìn bản sắc văn hóa, góp phần ổn định đời sống và an ninh buôn làng. Và sau đây sẽ là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đến gặp già làng Y Brí Nie ở buôn Sứt Mở Đưng, xã Cư Xuê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Mặc dù đã 83 tuổi, ông vẫn rất minh mẫn, hoạt bát.
Buôn Sứt Mờ Đưng được biết đến là nơi có nhiều đối tượng.
Xấu dụ dỗ bà con gây rối an ninh trật tự. Được truyền lại giữ chức vụ già làng từ người cha vợ, hơn 30 năm qua, ông Ibri đã giúp nhiều người dân không nghe lời kẻ xấu.
Ngày xưa tôi phải kết hợp với đội công tác quần chúng để vận động bà con không đi theo kẻ xấu. Giờ buôn làng bình yên, phát triển, tôi rất vui. Được mọi người tín nhiệm làm già làng, dù mình làm không có phụ cấp gì, mình cũng vui.
Năm xưa thì nghe.
Người này người nọ, người sang nước ngoài để dụ dỗ đi biểu tình nói đòi cái này cái nọ. Hôm nay nghe theo lời già làng đã khuyên bảo, gia đình chị không đi theo nữa, phải lo việc chăm chăm chỉ lao động sản xuất để làm ruộng lo cho con cháu đi học.
Ở Tây Nguyên, già làng do người dân bầu nên. Từ xa xưa, già làng là thủ lĩnh của một tộc người.
Đại diện cho một dòng họ của một tộc người nào đó hoặc kế thừa cha truyền con nối.
Già làng thường là người lớn tuổi, có tiếng nói và uy tín, hay đứng ra giải quyết mâu thuẫn và tham gia các công việc trong buôn làng.
Đi từng nhà đi vận động, chưa nói là ban ngày, chiều tối vẫn đi vận động, như vậy là bám bám bám về dân, cùng ăn, cùng làm, cùng ở với dân.
Tôi rằng mình bỏ việc nhà mình ra đi, mình muốn bà con mình yên tình mình làm ăn mà.
Bây giờ như ví dụ gia đình Y Brơi này, Hơ Linh này bây giờ là làm ăn rất là khá giả.
Có nhà xây kiên cố rồi, nhưng là tôi rằng là trước đây là khổ lắm.
Già làng hiện nay là như là một thủ lĩnh tích cực, họ là cầu nối, là giúp cho chính quyền xã cùng với các cái trưởng thôn để đưa các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Họ là người tiên phong cần phải quan tâm, tại vì.
Những người này mà nếu họ mà không tham gia cùng với chính quyền thì chắc chắn các cái chủ trương chính sách của mình là khó mà đạt được kết quả như mong muốn.
Tây Nguyên hiện có hơn 3.700 già làng, họ như những biểu tượng văn hóa giữa buôn làng.
Xa xưa, già làng có quyền toàn trị, chủ yếu duy trì phong tục tập quán, tín ngưỡng, luật tục.
Ngày nay họ vẫn rất quan trọng, là cánh tay nối dài của chính quyền trong tuyên truyền chính sách pháp luật.
Đi đầu trong thực hiện các chủ trương gìn giữ bản sắc văn hóa, góp phần ổn định.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Tuy đã được kiềm chế nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng chuyển hướng sang lợi dụng công nghệ, mạng xã hội để mời chào.
Dụ dỗ người dân vay tiền với lãi suất cao và đòi nợ theo kiểu khủng bố.
Theo đó đã xuất hiện nhiều ứng dụng website không rõ nguồn gốc có biểu hiện hoạt động tín dụng đen.
Các ứng dụng này thường xuyên thay đổi tên hoặc để ẩn thông tin nhằm tránh sự theo dõi của cơ quan chức năng.
Và từ đầu năm đến nay thì lực lượng công an đã phát hiện triệt phá nhiều đường dây cho vay lãi nặng online.
Hoạt động có tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi và phức tạp.
Ngày 24 tháng 7 vừa qua, một đường dây cho vay nặng lãi trực tuyến lớn nhất cả nước từ trước đến nay.
Đã bị lực lượng công an triệt phá.
Đường dây này do nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu, tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Thông qua các ứng dụng với lãi suất 2.346,4% một năm.
Và tổng số tiền giao dịch lên đến 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng.
Theo đó, các đối tượng đã tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam.
Với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 4, đường dây cho vay siêu lãi nặng với lãi suất thấp nhất là 183% một năm, cao nhất là 2.500.

Núp bóng 6 công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị triệt phá. Hoạt động của nhóm đối tượng được tổ chức xuyên suốt.
Có phân công cụ thể nhiệm vụ quảng cáo, tìm kiếm người vay, tư vấn.
Hướng dẫn thao tác trên các trang web cho vay trực tuyến.
Kiểm tra, xác minh thông tin người vay, duyệt vay, thu hồi nợ.